Thùy Linh xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, đến nay đã bước sang ngày thứ ba, bà Nguyễn Phương Hằng chính thức bị khởi tố bắt tạm giam.
Dù nhiều lần được cơ quan chức năng nhắc nhở nhưng bà Nguyễn Phương Hằng cố ý né tránh, không chấp hành.
Mà tiếp tục sử dụng 12 kênh mạng xã hội để trực tiếp livestream có nội dung xuyên tạc đời tư của nhiều cá nhân khác.
Đây là thông tin được Công an Tp Hcm bước đầu xác định.
Nguyễn Phương Hằng dùng 12 kênh trên mạng xã hội livestream xuyên tạc.
Cụ thể, theo bài viết mới nhất được báo điện tử VTC News đăng tải với tiêu đề.
Nguyễn Phương Hằng dùng 12 kênh trên mạng xã hội livestream xuyên tạc giữa đêm ngày 25 tháng 3 cho biết.
Nội dung trong vòng một năm qua, Nguyễn Phương Hằng quản lý và sử dụng.
Kênh trên mạng xã hội để livestream các nội dung xuyên tạc, xúc phạm nhiều cá nhân.
Đi sâu bên trong nội dung bài báo có nhắc đến thông tin này.
Được Công an tp Hcm đưa ra kết luận điều tra ban đầu.
Nội dung bài báo cáo có đoạn thể hiện rất rõ điều này.
Theo Công an tp Hcm, từ tháng 3 năm 2021 đến nay, Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1990.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, thông qua các tài khoản YouTube, Facebook, TikTok.
Phát ngôn trực tiếp qua mạng internet.
Đưa các thông tin chưa được kiểm chứng, xúc phạm đến uy tín danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Đồng thời, đoạn VTC News khẳng định rằng Nguyễn Phương Hằng quản lý và sử dụng 12 kênh trên mạng xã hội.
Và trực tiếp thực hiện các buổi livestream có nội dung xuyên tạc đời tư của nhiều cá nhân khác.
Trong các buổi livestream, người phụ nữ này liên tục sử dụng nhiều từ ngữ tục tiểu.
Để phát ngôn cổ suý văn hóa chửi trên mạng, ảnh hưởng đến truyền thống văn hóa dân tộc.
Gây bất bình trong quần chúng nhân dân.
Nội dung này được báo Thanh Niên đăng tải cùng ngày với bài viết.
Bị can Nguyễn Phương Hằng quản lý 12 kênh mạng xã hội, thường xuyên đưa thông tin chưa kiểm chứng, xúc phạm.
Bài viết này cũng nhấn mạnh nội dung Nguyễn Phương Hằng đang cổ suý cho văn hóa chửi.
Điều tra ban đầu, Công an tp Hcm xác định từ tháng 3 năm 2021 cho đến trước khi bị bắt tạm giam.
Bị can Nguyễn Phương Hằng đã thông qua các tài khoản YouTube, Facebook, TikTok.
Phát ngôn trực tiếp qua mạng internet.
Đưa các thông tin chưa được kiểm chứng xúc phạm đến uy tín, danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Bên cạnh đó, bị can Nguyễn Phương Hằng liên tục sử dụng nhiều từ ngữ tục tiểu để phát ngôn.
Cổ xí văn hóa chửi trên mạng, ảnh hưởng đến truyền thống văn hóa dân tộc, gây bất bình trong dư luận.
Trước những hành vi trên của bà Nguyễn Phương Hằng, các cơ quan chức năng của tp Hcm đã nhiều lần.
Mời bà làm việc, nhắc nhở, khuyến cáo không tiếp tục các hoạt động vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, Nguyễn Phương Hằng vẫn không thực hiện, tỏ thái độ thách thức cơ quan chức năng.
Coi thường công luận, tiếp tục phát ngôn vu khống, nhục mạ các cá nhân.
Bên cạnh đó, Nguyễn Phương Hằng tổ chức các hoạt động tụ tập đông người tại tp hcm.
Và tại một số tỉnh thành khác gây phức tạp về an ninh trật tự, bức xúc dư luận địa phương.
Ngày 8 tháng 4 năm 2021, Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm đã xử phạt hành chính đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Chưa dừng lại ở đó, Nguyễn Phương Hằng còn đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Đến sân bay Tân Sơn Nhất, tổ chức đoàn đi Hà Nội, Châu Đốc, An Giang, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Từ ngày 15 tháng 2 năm 2022 đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm mời Nguyễn Phương Hằng lên làm việc 4 lần.
Vào các ngày 18 tháng 2, mùng 7 tháng 3, mùng 9 tháng 3 và 16 tháng 3 năm 2022 để cảnh báo, răn đe và yêu cầu.
Nguyễn Phương Hằng chấm dứt hành vi lợi dụng các quyền tự do để sử dụng mạng xã hội thực hiện hành vi xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Tuy nhiên, bà chủ Đại Nam không chấp hành, bà ta còn tỏ thái độ thách thức cơ quan chức năng, coi thường công luận, tiếp tục phát ngôn vu khống, nhục mạ các cá nhân, cố tình né tránh, không chấp hành. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh xác định Nguyễn Phương Hằng đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Tự do dân chủ, xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của các cá nhân.
Hành vi này đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Với các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Phương Hằng.
Những quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn. Ngày 24 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện việc tống đạt các quyết định tố tụng và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Để điều tra theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Những người cùng bà Nguyễn Phương Hằng livestream có bị.

Nhiều câu hỏi được đặt ra rằng, trong các buổi livestream, trò chuyện, bà Nguyễn Phương Hằng luôn mời một số khách mời tham gia để phụ họa khi xúc phạm một số cá nhân.
Ngoài ra còn có những trợ lý và YouTuber tổ chức livestream cổ suý cho hành vi của bà Hằng.
Những người này sẽ bị xử lý ra sao? Ngay sau đây, chúng ta hãy cùng phân tích câu chuyện này một cách công tâm.
Nắm bắt rất nhanh về vấn đề, báo Thanh Niên cũng đã đề cập đến vấn đề này ngay trên trang chủ.
Chuyên mục thời sự của mình. Bài viết có tiêu đề.
Những người cùng bà Nguyễn Phương Hằng livestream có bị xử lý đang nhận được rất nhiều sự chú ý của dư luận.
Bài viết có đoạn phân tích.
Thực tế trong các buổi livestream trò chuyện và gặp gỡ doanh nhân Nguyễn Phương Hằng do bà Hằng tổ chức.
Bà Hằng luôn mời một số khách mời đến tham gia để phụ họa khi xúc phạm một số cá nhân.
Bên cạnh đó, còn có một lực lượng hùng hậu từ cố vấn, trợ lý, thư ký và các YouTuber tự xưng.
Phe chính nghĩa tổ chức các buổi livestream kêu gọi chia sẻ nhằm cổ suý cho hành vi của bà Hằng.
Điển hình gần nhất là buổi livestream ngày 22 tháng 3 năm 2022.
Khách mời cùng bà Nguyễn Phương Hằng livestream là ông Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật.
Được bà Hằng mời làm cố vấn pháp lý.
Hai YouTuber Jimmy Huỳnh và anh nông dân, ba khách mời này cũng thường xuyên có mặt.
Trong các buổi livestream khác của bà Hằng. Đồng thời, rất nhiều YouTuber tự xưng là phe chính nghĩa.
Fan của bà Nguyễn Phương Hằng cũng livestream phụ họa tiếp tục xúc phạm các cá nhân bị bà Hằng nhắc tên trước đó.
Liên quan đến vụ việc này.
Có hay không sự đồng phạm giúp sức cùng bà Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Luật sư Lê Văn Hoan, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh phân tích.
Sau khi khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng, lấy lời khai của bà Hằng cũng như những người liên quan.
Nếu trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra chứng minh được rằng có người đứng ra tổ chức.
Xúi giục kích động, dụ dỗ thúc đẩy người khác, bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện tội phạm.
Hoặc có người giúp sức tạo điều kiện tinh thần hoặc vật chất cho việc thực hiện tội phạm được diễn ra.
Thì những người này cũng bị xử lý hình sự cùng với người phạm tội với vai trò là đồng phạm.
Theo quy định tại điều 17 Bộ luật Hình sự.
Ngoài ra, luật sư Hoan nêu trong trường hợp cơ quan điều tra chứng minh được bà Nguyễn Phương Hằng.
Và những người liên quan trước khi thực hiện hành vi phạm tội có sự bàn bạc, phân công vai trò của từng người.
Thì người phạm tội ngoài chịu trách nhiệm hình sự ở tội danh quy định tại Điều 331 Bộ luật Hình sự.
Còn phải chịu tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự là phạm tội có tổ chức.
Được quy định tại Điều 52 Bộ luật Hình sự.
Như vậy, theo các luật sư, tùy vào mức độ lôi kéo, xúi giục, kích động những người cùng bà Phương Hằng livestream.
Cũng bị xử lý hình sự cùng với người phạm tội với vai trò là đồng phạm.
Theo quy định tại điều 17 Bộ luật Hình sự.
Đồng thời nếu chứng minh được những người này cùng bà Nguyễn Phương Hằng có sự bàn bạc trước.
Thì người phạm tội ngoài chịu trách nhiệm hình sự ở tội danh quy định tại Điều 331 Bộ luật Hình sự.
Còn phải chịu tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự là phạm tội có tổ chức.
Được quy định tại Điều 52 Bộ luật Hình sự.
Bên cạnh những ekip cùng bà Nguyễn Phương Hằng tổ chức, thực hiện livestream.
Còn rất nhiều cá nhân đã chia sẻ bình luận trên nền thông tin bà Hằng livestream.
Nhằm xúc phạm những cá nhân tổ chức khác.
Vậy theo luật an ninh mạng, những người này có bị xử lý hay không?
Bình luận thông tin không đúng sự thật.
Trả lời câu hỏi này, theo luật sư Trần Minh Cường, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Điều 8 Luật An ninh mạng quy định.
Thông tin sai sự thật, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan tổ chức cá nhân khác.
Xúi dục, lôi kéo, kích động người khác phạm tội là các hành vi bị nghiêm cấm.
Vì vậy nếu người nào có hành vi vi phạm quy định của luật này.
Thì tùy theo tính chất, mức độ vi phạm mà bị xử lý vi phạm hành chính.
Hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự, nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Về xử lý hành chính, luật sư Cường cho hay.
Tùy theo mức độ vi phạm của hành vi cụ thể.
Những cá nhân tạo dựng, chia sẻ tin giả có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Từ 5 đến 10 triệu đồng đối với các cá nhân, tổ chức, xử phạt gấp đôi so với cá nhân vi phạm.
Căn cứ điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP.
Về hành vi vi phạm các quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
Trường hợp đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Người tung tin giả xuyên tạc bị xử lý về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng, máy tính viễn thông.
Theo quy định tại Điều 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017, khung hình phạt sẽ là phạt tiền từ 30 triệu đồng hoặc phạt tù đến 7 năm.
Hoặc tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Luật sư Trần Minh Cường nêu, trường hợp cá nhân tổ chức bị xâm phạm quyền lợi muốn yêu cầu bồi thường.
Thì nộp đơn khởi kiện ra tòa.
Không chỉ những người bàn bạc tổ chức sắp xếp livestream cho bà Phương Hằng bị xử lý.
Mà những bình luận độc hại trên mạng xã hội liên quan đến CEO Nguyễn Phương Hằng cũng sẽ bị xử lý.
Luật đã có trách nhiệm của cá nhân, tổ chức là thực thi.
Thưa quý vị, vụ việc khởi tố và bắt giữ CEO Nguyễn Phương Hằng không phải là một quyết định chóng vánh.
Trước đó, Công an tp Hcm đã mời bà Nguyễn Phương Hằng làm việc đến 4 lần.
Vào các ngày 18 tháng 2, mùng 7 tháng 3, mùng 9 tháng 3 và 16 tháng 3 năm 2022 để cảnh báo, răn đe.
Nhưng bà ta cố ý né tránh.
Không chấp hành.
Thừa nhận rằng việc bà Nguyễn Phương Hằng sai sẽ bị xử phạt theo pháp luật.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng, từ khi có sự xuất hiện của Nguyễn Phương Hằng.
Nhiều vấn đề trong xã hội, giới showbiz, Võ Hoàng Yên, Lê Tùng Vân.
Những thứ bà Hằng đề cập đến không phải là không có lý.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.